Cũng liên quan đến vụ việc này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có văn bản yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khẩn trương kiểm tra, làm rõ, báo cáo kết quả lên Thủ tướng trước ngày 15 tháng 8 năm 2016.
Trước những lỗ hổng trong công tác quản lý, những hành vi lừa dối, qua vụ việc này cần có hình thức xử lý triệt đề.
Những cá nhân và tập thể vi phạm. Có như thế, người dân mới có niềm tin vào giá trị giấy phép lưu hành sản phẩm của cơ quan nhà nước.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đêm ngày 10 tháng 8, các tỉnh phía Bắc sẽ có mưa lớn trên diện rộng kèm theo gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối, ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất.
Dự báo từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 8.
Ở Bắc Bộ có mưa lớn diện rộng với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Do đó, từ ngày hôm nay đến ngày 15 tháng 8, trên hệ thống sông Hồng Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 2 đến 5 m, ở hạ lưu từ 2 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, mực nước trên sông Thao tại Lào Cai có khả năng tăng lên mức báo động 1.
Tại Yên Bái mức báo động 2, trên sông Lô tại Hà Giang mức báo động 1, trên sông Chảy tại Bảo Yên trên mức báo động 2.
Trên sông Kỳ Cùng tại Lạng Sơn và sông Bằng Giang tại Cao Bằng mức báo động 1.
Cảnh báo lũ quét trên các sông suối nhỏ, ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt, một số tỉnh như Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Giang, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Để chủ động đối phó với mưa lũ và các tình huống bất thường có thể xảy ra, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện hỏa tốc số 17 trên CD TVK yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, các bộ ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để ứng phó kịp thời.
Trưa nay ngày 10 tháng 8, một vụ chết đuối thương tâm đã xảy ra tại con suối Trà Nô thuộc thôn Trà Nô, xã Ba Tô, huyện Ba Tơ, Quảng Ngãi.
làm hai chị em ruột tử vong.
Hai chị em ruột tên Phạm Thị Thu 8 tuổi và Phạm Thị Hồng Vi 5 tuổi ở thôn Trà Nhô, xã Ba Tô, cùng gia đình đi làm ruộng ở cánh đồng gần nhà.
Đến trưa mọi người nghỉ làm đồng về nhà nấu cơm. Lúc này hai chị em Thu và Vi cùng hai đứa trẻ cùng thôn đã rủ nhau ra suối Trà Nô tắm.
Trong lúc tắm, cháu Phạm Văn Nhút 5 tuổi ở cùng thôn Trà Nô phát hiện hai chị em Thu Vi bị chìm dưới nước, liền chạy về nhà báo cho gia đình đến cứu.
Nhưng khi gia đình đến thì hai em Thu và Vi đã tử vong.
Nhưng ngay sau đây, cũng với những cụm từ đó, chúng tôi lại muốn gửi đến quý vị và các bạn một góc nhìn khác.
Chiến tranh, B-52, chất độc da cam, những thứ thuộc về tàn tích của chiến tranh nay được hòa quyện lại để vang lên những bản tình ca về tình yêu thương.
Dạ vâng, nó được sản xuất ra từ một loại nhạc cụ rất đặc biệt có tên là trống trời.
Và người sản xuất ra loại nhạc cụ này cũng rất đặc biệt và ông cũng chính là người chơi đoạn nhạc vừa rồi ạ. Tôi là Phạm Như Nguyên Khoa, bây giờ tôi 56 tuổi. Tôi sáng tạo cái nhạc cụ này tên là Trống Trời Hội An. Ông là.